Trong 9 tháng năm 2017, toàn quốc đã xảy ra hơn 14.000 vụ tai nạn giao thông, khiến hơn 6.100 người bị thiệt mạng, gần 12.000 người bị thương.
So với cùng kỳ năm 2016, tai nạn giao thông đã giảm gần 1.000 vụ, số người thiệt mạng giảm 330 người.
Đó là nội dung được ông Khuất Việt Hùng, Phó Chủ tịch chuyên trách Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đưa ra.
Tại hội nghị trực tuyến công tác an toàn giao thông toàn quốc 9 tháng năm 2017.
Theo ông Hùng, so với cùng kỳ năm 2016, tai nạn giao thông giảm 966 vụ, 6,24%, 330 người chết, 5,11% và giảm hơn 1.800 người bị thương, 13,9%.
Có 43 tỉnh thành phố có số người chết vì tai nạn giao thông giảm.
Tuy nhiên, vẫn còn đến 15 địa phương có số người chết vì tai nạn giao thông tăng so với cùng kỳ năm 2015.
Trong đó Hậu Giang và Lai Châu, số người chết vì tai nạn giao thông.
Tăng tới trên 40.
Đánh giá về những tồn tại hạn chế trong công tác đảm bảo an toàn giao thông 9 tháng qua cho thấy.
Tai nạn giao thông vẫn diễn biến phức tạp.
Tai nạn giao thông hàng hải tăng cao đột biến so với cùng kỳ.
Bên cạnh đó, tỷ lệ tai nạn giao thông ở trẻ em vẫn còn cao so với tỷ lệ bình quân thế giới và khu vực.
đặc biệt là tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh. Nguyên nhân dẫn đến một số tồn tại hạn chế nêu trên.
Là do cấp ủy, chính quyền một số địa phương còn chưa quyết liệt trong chỉ đạo công tác quản lý nhà nước.
và thực thi pháp luật về trật tự an toàn giao thông